Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong ngày đầu tiên của năm Canh Tý.
Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm thiệt mạng 22 người, bị thương 13 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, số vụ tai nạn bằng nhau nhưng số người chết tăng tới 7 người.
Tương đương với 47%. Cũng theo thông tin của Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đường bộ cả nước đã kiểm tra xử lý 2.258 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 2,3 tỷ đồng, tạm giữ 341 phương tiện các loại.
Tước 360 giấy phép lái xe các loại. Riêng về nồng độ cồn, lực lượng đã xử lý 394 trường hợp vi phạm.